Thưa quý vị, như ANTV đã đưa tin, vào lúc 0 giờ 52 phút sáng sớm ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tiếp nhận tin báo cháy xảy ra tại ngôi nhà hai tầng trên đường Quang Trung.
phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi nên đã huy động 6 xe chữa cháy.
Và 52 cán bộ chiến sĩ khẩn trương tiếp cận hiện trường để dập lửa.
Và thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ.
Bước đầu công an tỉnh Quảng Ngãi xác định nguyên nhân dẫn đến vụ cháy trên.
Là do chập điện. Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi vẫn đang tiếp tục.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường để đưa ra kết luận chính thức.
Vào khoảng 3 giờ cùng ngày thì vụ cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy này đã làm 4 người trong một gia đình tử vong.
Bước đầu xác định do chết ngạt, gồm vợ chồng chủ nhà và hai người con.
sinh năm 2015 và sinh năm 2018.
Được biết, vợ chồng nạn nhân thuê căn nhà này để làm cơ sở mua bán thiết bị điện.
Đã được một thời gian. Sau khi vụ hỏa hoạn xảy ra.
Người thân đã đến làm các thủ tục cần thiết để đưa.
Các nạn nhân về lo hậu sự. Trong sáng sớm ngày hôm nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh đã đến kiểm tra.
Hiện trường vụ cháy, bày tỏ sự chia sẻ trước nỗi đau mất mát của các nạn nhân.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chức năng khẩn trương xác minh làm rõ nguyên nhân.
Của vụ cháy này. Đây là vụ cháy nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Cơ sở này thuộc diện quản lý của Ủy ban nhân dân cấp xã.
Theo Nghị định 136 của Chính phủ. Và trước tình hình cháy nổ.
Loại hình này diễn biến đang phức tạp. Ngay từ đầu năm, Bộ Công an đã có điện.
Và kế hoạch chỉ đạo công an các địa phương về thực hiện đợt cao điểm tuyên truyền.
Kiểm tra về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở.
Kết hợp với sản xuất kinh doanh. Và khi vụ cháy này xảy ra.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đến kịp thời.
Triển khai lực lượng. Tuy nhiên thì đây là loại nhà ống chỉ có một lối thoát nạn.
Duy nhất và khi xảy ra cháy, các nạn nhân không kịp thoát ra ngoài do ngạt khói đã dẫn đến tử vong.